Nhằm bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm trong dịp Tết Nguyên đán.
Thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều hoạt động tuyên truyền để nâng cao nhận thức cho người dân.
Về sử dụng sản phẩm sạch, kiểm tra thanh tra an toàn thực phẩm.
Kịp thời cảnh báo, công khai các cơ sở vi phạm và xử phạt nghiêm đối với các hành vi cơ sở vi phạm.
Ban chỉ đạo vệ sinh an toàn thực phẩm đã thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành.
Tiến hành kiểm tra tại 30 cơ sở sản xuất, kinh doanh, cung cấp thực phẩm.
Các chợ đầu mối, siêu thị, cơ sở ăn uống trên địa bàn thành phố.
Qua kiểm tra đã phát hiện một số cơ sở kinh doanh sản xuất, chế biến bánh kẹo truyền thống.
Mứt lạp xưởng, chả bò khô, vi phạm về nhãn mác, hạn sử dụng, chất phụ gia không rõ nguồn gốc.
Năm 2017, thành phố Đà Nẵng đặt mục tiêu xây dựng thành phố bốn an.
Trong đó có vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.